Ngay từ năm 2016, khi tình trạng xây dựng trái phép trong vùng lõi tại vườn quốc gia Ba Bể xảy ra.
Ubnd tỉnh Bắc Kạn đã có nhiều chỉ đạo các cấp ngành địa phương khẩn trương giải quyết dứt điểm tình trạng xây dựng trái phép trong khu vực này.
Thế nhưng đến nay thì đã gần 2 năm qua đi, nhưng công tác quản lý xây dựng tại vườn quốc gia Ba Bể vẫn chưa có nhiều chuyển biến.
Thậm chí là nhiều ngôi nhà vẫn tiếp tục được xây lên, khiến cho mức độ vi phạm ngày càng lớn hơn.
Còn có rất nhiều khó khăn và vướng mắc liên quan đến bản đồ quy hoạch chi tiết nên dẫn đến việc xác định các vị trí cấp đất chưa rõ ràng.
Điều này thì đã khiến cho chính quyền vẫn còn lúng túng và chưa thể giải quyết.
Đây là ngôi nhà mới nhất được xây dựng trái phép tại thôn Bó Lù, xã Nam Mẫu, huyện Ba Bể.
Do thiếu chỗ ở, gia đình đã vay mượn ngân hàng để đầu tư xây dựng ngôi nhà như thế này để tách hộ.
Nhu cầu xây dựng nhà ở của người dân là chính đáng.
Thế nhưng theo.
Gia đình này cho biết, từ trước đến nay họ không được nhận bất cứ yêu cầu hay tuyên truyền gì về việc cấm xây dựng tại đây nên đã xây nhà trên khu đất này.
Không có văn bản, không có gì, thấy người ta làm được thì cũng làm được.
Thậm chí lãnh đạo của xã người ta làm thì gia đình tôi làm để mà làm chỗ ở thôi chứ không phải là.
Thật ra nói về hiểu luật ấy, bây giờ muốn để mà dân không làm xuống đây thì ít nhất ở trên chính quyền địa phương phải có văn bản xuống các thôn.
Và các trưởng thôn phải tuyên truyền cho dân chỗ này chỗ kia không được làm.
Dọc tuyến đường ven hồ thuộc xã Nam Mẫu, tất cả các hộ dân ở đây đều chưa được cấp giấy phép xây dựng.
Thậm chí cả nhà của những cán bộ, lãnh đạo xã.
Không ít ngôi nhà ở đây lấn chiếm và xây dựng trên đất nông nghiệp, đất rừng và đất phục hồi sinh thái của vườn quốc gia Ba Bể.
Tôi khẳng định là dọc này những cái nhà bây giờ gọi là những cái nhà tầng này chưa ai có giấy phép và chưa có ai có giấy tờ gọi là về.
Đất nhà ở chưa văn bản nào là quy định ngày tháng là cấm bà con là không được xây dựng.
Từ một ngôi nhà xây dựng trái phép năm 2016, đến nay đã có thêm 15 ngôi nhà khác vi phạm về trật tự xây dựng trong vùng lõi của vườn quốc gia Ba Bể.
Nguyên nhân dẫn đến việc xây dựng trái phép tràn lan nằm ở công tác quản lý và bản đồ quy hoạch còn chưa thống nhất, chồng chéo.
Nên dẫn đến việc xác định vị trí cấp đất cho dân còn vướng mắc.
Tại buổi họp báo với các cơ quan báo chí mới đây, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Ba Bể cũng thừa nhận còn lúng túng trong xử lý, giải quyết dứt điểm tình trạng này.
Hiện nay là chính quyền địa phương ở xã với vườn là cứ đùn đẩy nhau, là cái việc là đùn đẩy cái trách nhiệm.
Thì chúng tôi cũng đã nhiều lần đứng ra xử lý trí tình huống, đề nghị vườn phối hợp với xã, xã phối hợp với vườn.
Nhưng mà xin báo cáo đồng chí là tôi cũng chủ trì rồi, đồng chí chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện cũng đã chủ trì nhiều lần.
Hiện nay là chỉ đạo hết sức quyết liệt nhưng mà cũng vẫn chưa vào.
Thực tế cho thấy việc xử lý vi phạm trong xây dựng ở vườn quốc gia Ba Bể gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, nhìn nhận thực tế khách quan thì những hạn chế trong công tác quy hoạch và quản lý xây dựng của chính quyền địa phương.
Cũng là một phần nguyên nhân dẫn đến sai phạm trong xây dựng của những hộ dân ở vườn quốc gia Ba Bể hiện nay.
Chính vì vậy, trong quá trình xử lý, giải quyết rứt điểm tình trạng xây dựng trái phép.
Chính quyền địa phương và vườn quốc gia Ba Bể cũng cần linh hoạt, bảo đảm sự nghiêm minh của luật pháp.
Nhưng cũng tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân an cư lạc nghiệp để đây không trở thành điểm nóng về nhà ở đất đai trong khu vực này.